Ngày 12 tháng 9, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã mời 15 thanh niên cùng với đại diện gia đình.
Đến làm việc, yêu cầu cam kết thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật trong quá trình tham gia.
Giao thông và quản lý phương tiện. Trước đó, tại nhiều tuyến đường của thành phố Đà Lạt.
Những thanh thiếu niên này đã tụ tập cổ vũ chạy xe thành nhóm với tốc độ cao, bốc đầu.
Lạng lách gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn. Hành vi này đã bị người dân.
Quay clip và cung cấp cho công an thành phố Đà Lạt. Quá trình rà soát, lực lượng chức năng.
Đã xác minh ít nhất 15 thanh niên vi phạm, hiện công an đã tạm giữ 15 xe máy là các xe.
Có phân khối lớn, thay đổi kết cấu. Với các lỗi nêu trên, chủ các phương tiện bị xử phạt.
Hành chính từ 6 triệu đồng trở lên, tạm giữ phương tiện 7 ngày và tước giấy phép lái xe 4 tháng.